hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chỗ ở và nơi làm việc đối với hai bị can gồm Lê Hồng Sơn, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ và Du lịch Bầu Trời Xanh Blue Sky, bị cơ quan an ninh điều tra khởi tố bắt tạm giam về tội đưa hối lộ, và Phạm Bá Sơn, lao động tự do, về tội lừa.